Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay ngày 2 tháng 8, Bộ Y tế thông báo đã ghi nhận thêm 4 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có 2 ca liên quan đến Đà Nẵng, gồm một bệnh nhân ở thành phố Hồ Chí Minh và một bệnh nhân ở Quảng Ngãi.
Và hai ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hòa Bình, cụ thể là ca bệnh số 500.
Vào ngày 17 tháng 7, cả hai người từ Liên bang Nga về sân bay Vân Đồn được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hòa Bình.
Ca bệnh số 589 là bệnh nhân nam 42 tuổi ở tp hcm, đã đi du lịch Đà Nẵng, Nam Hội An và quận Thanh Khê.
Ca bệnh 590, bệnh nhân nam 40 tuổi ở Quảng Ngãi, tiếp xúc gần với bệnh nhân 517 là bệnh nhân tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Bộ Y tế vừa có công văn khẩn số 4109 đề nghị các địa phương đầu tư trang thiết bị nhân lực đảm bảo xét nghiệm virus SARS-CoV-2 tại chỗ.
Việc xét nghiệm virus SARS-CoV-2 được thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Y tế, các đơn vị có đủ năng lực thực hiện xét nghiệm.
Mà không chờ các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur đánh giá thẩm định.
Các đơn vị muốn thực hiện xét nghiệm khẳng định thì liên hệ các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur để được đánh giá xác nhận.
Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương chỉ đạo các đơn vị y tế trên địa bàn quản lý, phối hợp với các đơn vị y tế thuộc tuyến trung ương.
Các bộ ngành khác để lấy mẫu tiến hành xét nghiệm, đồng thời huy động các đơn vị y tế tư nhân đủ năng lực xét nghiệm phải tiến hành xét nghiệm virus SARS-CoV.